Ngày 19 tháng 5 tại Thái Lan đã diễn ra nhiều hoạt động kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và làng hữu nghị Thái Việt ở tỉnh Nakhon Phanom.
Chính quyền tỉnh phối hợp với Hội Người Thái gốc Việt của tỉnh đã trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Làng Hữu Nghị và khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh là một địa điểm du lịch mang tính lịch sử và văn hóa.
Có vai trò quan trọng trong quá trình phát triển quan hệ hữu nghị giữa Thái Lan và Việt Nam.